Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Hà Nội kiểm tra việc Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình cấp giấy phép xây dựng.
Cho công trình nhà ở riêng lẻ cao 5 tầng nhưng có 4 tầng hầm.
Văn phòng Chính phủ có văn bản số 7996 cho biết các hộ gia đình hiện đang ở khu nhà ngõ 15 phố Sơn Tây.
Phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội có đơn gửi Thủ tướng phản ảnh kiến nghị một số nội dung.
Liên quan đến việc Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình cấp giấy phép xây dựng nhà số 15 phố Sơn Tây.
Cho ông Lê Công, Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra giải quyết phản ảnh.
Kiến nghị của các hộ dân theo đúng quy định của pháp luật, trả lời cho các hộ gia đình.
Và báo cáo Thủ tướng kết quả giải quyết.